Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Liên bang Nga, sáng nay theo giờ địa phương.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đã tới thăm và nói chuyện với sinh viên trường Đại học Tổng hợp Liên bang Kazan.
Nước Cộng hòa Tatarstan, Liên bang Nga.
Thăm trường Đại học Tổng hợp Liên bang Tatarstan.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã thăm phòng Lenin từng ngồi học.
Gặp gỡ và nói chuyện với các bạn sinh viên Nga đang học ngôn ngữ tiếng Việt.
Sinh viên, nghiên cứu sinh Việt Nam đang học tập nghiên cứu tại trường.
Thanh Bình và thăm ngôi trường đại học lớn hàng đầu của Liên bang Nga.
Nơi nghiên cứu và học tập của nhiều nhà lãnh đạo Nga, đặc biệt là lãnh tụ Lenin vĩ đại.
Việt Nam mãi mãi ghi nhớ và trân trọng sự giúp đỡ trí tỉnh trí nghĩa mà nhân dân Liên bang Soviet trước đây.
Và nhân dân Nga đã dành cho Việt Nam trong công cuộc bảo vệ và xây dựng Tổ quốc.
Chủ tịch Quốc hội mong nhà trường tiếp tục mở rộng và đẩy mạnh hơn nữa hoạt động giao lưu.
Hợp tác với các trường đại học của Việt Nam, tăng thêm sinh viên Việt Nam học tập tại trường.
Góp phần vào công cuộc phát triển và hội nhập quốc tế của Việt Nam.